Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội mới đây đã thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Tại buổi làm việc với Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần May Lê Trực là chủ đầu tư.
Về xử lý vi phạm trật tự xây dựng tại công trình số 8B Lê Trực, phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã trả lời các kiến nghị, thắc mắc, đề xuất của nhà đầu tư liên quan đến việc cưỡng chế phá dỡ.
Phần công trình vi phạm như kiến nghị dừng cưỡng chế phá rỡ là không có cơ sở.
Việc đề nghị tự khắc phục vi phạm là không có cơ sở xem xét do quá trình đã kéo dài.
Và Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đã quyết định biện pháp cưỡng chế theo quy trình và quy định của pháp luật.
Chủ tịch UBND thành phố cũng chấp nhận với cam kết của chủ đầu tư về việc công ty cổ phần May Lê Trực.
Có trách nhiệm bàn giao hồ sơ tài liệu, hồ sơ thiết kế, hồ sơ thi công, hồ sơ hoàn công công trình.
Và các tài liệu liên quan khác và cung cấp danh sách khách hàng mua nhà tại tầng 17 và tầng 18 của công trình.
Cho Ủy ban nhân dân quận Ba Đình trong tuần từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 5 năm.
Mặt khác, thành phố yêu cầu công ty cổ phần May Lê Trực chấp hành biện pháp cưỡng chế phá dỡ bộ phận công trình vi phạm.
Để thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động xây dựng công trình.